Hôm qua tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh và thị trấn Nông Trường Lệ Ninh, huyện Lệ Thủy, Quảng Bình, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình đã tiếp xúc với cử tri trước kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.